Trong đó dự án luật thực hiện dân chủ ở cơ sở được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận.
Tại tổ 12, thảo luận xung quanh một số nội dung của dự thảo luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Các ý kiến bày tỏ đồng tình với những nội dung trong dự thảo.
Nhấn mạnh thêm về tầm quan trọng của dự án luật này, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc bổ sung thêm tại một số quy định cụ thể.

Quốc Hùng chúc mừng Trung tướng Tiến sĩ Đỗ Lê Chi, Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an trong 42 năm học tập công tác trong Công an Nhân dân.
Chúc mừng Trung tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an kể từ ngày 1 tháng.
Hai mươi hai, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đồng chí Trần Vi Dân cùng với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đoàn kết, thống nhất, xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã lựa chọn giao nhiệm vụ mới, Trung tướng Trần Vi Dân hứa tiếp tục phát huy năng lực, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại Công an tỉnh Quảng Bình hôm nay, Bộ Công an cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ.
Bộ Công an về công tác cán bộ, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Đại tá Nguyễn Tiến Nam, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Viện trưởng Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Hữu Hợp.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi hai
Tháng 6 năm 2022, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động bổ nhiệm giám đốc công an tỉnh Quảng Bình cho đại tá Nguyễn Hữu Hợp.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chúc mừng các cán bộ vừa được điều động bổ nhiệm.
Đồng thời, yêu cầu trên cương vị công tác mới, các đồng chí phải nhanh chóng nắm bắt công việc.
Duy trì trật tự kỷ cương tại các đơn vị, chú ý đến quyền hạn chức năng, nhiệm vụ được giao để lãnh đạo.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cũng trong ngày hôm nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chủ trì hội nghị giao ban.
Thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã báo cáo kết quả thực hiện các nguồn vốn đầu tư những tháng đầu năm 2022.
Đến nay, toàn bộ 20 đơn vị đã gửi cam kết tiến độ giải ngân về Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an, kết quả thực hiện cơ bản đảm bảo tiến độ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả đạt được của công an các đơn vị địa phương.
Đồng thời yêu cầu ngay sau hội nghị, các đơn vị phải nhanh chóng rà soát tình hình và khả năng thực hiện để lập tiến độ triển khai từ nay đến hết năm.
Việc đấu thầu qua mạng phải thực hiện nghiêm túc theo quy định, đảm bảo công khai, minh bạch, lựa chọn nhà thầu đủ năng lực, tăng cường kiểm tra giám sát.
Nâng cao trách nhiệm, tăng tính chủ động cho các chủ đầu tư, giảm bớt thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian hoàn chỉnh thủ tục đầu tư.
Từ đó đẩy nhanh tiến độ thực hiện, giải ngân vốn đầu tư.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức hội nghị tổng kết dự án xây dựng hệ thống giám sát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, dự án được triển khai từ năm 2016 đến nay.
Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với các đơn vị liên quan, công an địa phương triển khai xây dựng.
Lắp đặt hệ thống giám sát trên 1.462 km. Trong đó, 4 tuyến cao tốc dài 481 km và quốc lộ 1A.
Đoạn đi qua 10 địa phương, dài 981 km.
Thông qua hệ thống giám sát đã lập biên bản xử phạt gần 111 trường hợp.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hơn 56 trường hợp, tạm giữ phương tiện 34 trường hợp.
Kho bạc nhà nước thu gần 290 tỷ đồng, phát hiện xử lý nhiều vụ việc khác liên quan đến phạm pháp hình sự, kinh tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Khẳng định việc triển khai lắp đặt hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên các quốc lộ trọng điểm và cao tốc là một chủ trương đúng đắn của Chính phủ và Bộ Công an.
Chủ trương này nhằm từng bước hiện đại hóa công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ứng dụng công nghệ thông tin để cải tiến, nâng cao năng lực công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm tạo ra bước đột phá trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời qua đây cũng đã góp phần nâng cao ý thức người dân tham gia giao thông, kiềm chế, giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông. Cụ thể là lực lượng cảnh sát giao thông. Đây là cái tiếp cận đúng, trúng và nó phù hợp với xu thế và yêu cầu nhiệm vụ này, là góp phần được cái giảm cái kiềm chế tai nạn giao thông. Trước mắt thì C08 và công an các địa phương, các đồng chí phải bảo trì, bảo dưỡng, quản lý chặt chẽ và sử dụng.
Có hiệu quả, khai thác có hiệu quả trong việc giám sát giao thông, bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Phục vụ đấu tranh chống tội phạm, xử lý vi phạm theo các quy định.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông cần tiếp tục nghiên cứu.
Đề xuất hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật để nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống giám sát.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền về trật tự an toàn giao thông.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình khi tham gia giao thông.
Bộ Công an sẽ bắt đầu triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Theo thông tư số 73 của Bộ Công an quy định về mẫu hộ chiếu, giấy thông hành và các biểu mẫu liên quan.
So với mẫu hiện hành, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến.
Được thiết kế công phu, trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu.
Phong cảnh, hình tượng về chủ quyền quốc gia, di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước.
Qua đó góp phần khẳng định và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới.
Thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý, văn hóa Việt Nam.
Quan trọng hơn, mẫu hộ chiếu phổ thông mới đảm bảo các kỹ thuật bảo an, khó làm giả.
Vì vậy, từ nay đến ngày 1 tháng 7, Bộ Công an chỉ cấp phát hộ chiếu phổ thông mẫu cũ cho công dân.
Trong trường hợp cần thiết, cấp bách như có giấy tờ đi chữa bệnh.
Có quyết định đi công tác hoặc có vé máy bay.
Trường hợp chưa cần thiết, đề nghị người dân đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Nộp hồ sơ cấp hộ chiếu kể từ ngày 1 tháng 7 để được nhận và sử dụng hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới.
Thưa quý vị, với phương châm mọi dữ liệu phải theo tiêu chí đúng, đủ, sạch sống.
Lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Hà Giang đang nỗ lực duy trì thường xuyên hàng ngày.
Việc bổ sung cập nhật dữ liệu dân cư và cấp tài khoản định danh cho người dân một cách chính xác.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Cao Mã Pờ thuộc huyện Quản Bạ của tỉnh Hà Giang.
Người dân trên địa bàn xã Ca Mạ Pở đã được công an xã thu thập.
Cập nhật trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thời điểm này, nhiều người dân tới công an xã để được tích hợp tài khoản định danh điện tử của mình.
Qua thông tin truyền thông loa đài thì nghe thấy công an bảo lên.
Tích hợp thì hôm nay tôi mới lên đây.
Khi tiếp hợp các giấy tờ rồi đi đâu chỉ cần mang chứng minh thư đi thôi, mình thấy rất là tiện.
Để người dân hiểu rõ hơn nữa về đề án 06 cũng như những tiện ích mà đề án đem lại.
Hàng ngày, tiếng loa truyền thanh như thế này đã được lực lượng công an xã phối hợp với ban văn hóa xã.
Phát thanh liên tục những nội dung, lợi ích mà đề án 06 đem lại.
Để người dân có thể nắm được nội dung cơ bản và tới cơ quan công an thực hiện những quyền và nghĩa vụ của mình.
Tuyên truyền trên loa phóng thanh qua cái hệ thống phát thanh đài công nghệ viễn thông trên internet.
Tôi thấy cũng rất là hiệu quả, rất là tiện lợi cho bà con nhân dân.
Trong khi bà con nhân dân đi nương, đi giấy, ra đồng thì cũng vừa nghe được cái bản tin tuyên truyền của xã.
Bởi mỗi một thôn bản đều được gắn một cái hệ thống loa truyền thanh như vậy.
Lực lượng công an huyện Quản Bạ thì chúng tôi thì cũng nhận thức hết sức.

Và cũng hết sức chủ động, tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo đối với các lực lượng công an, rồi các ban ngành đoàn thể liên quan đến cái đề án 06 này.
Phải vào cuộc tích cực để tổ chức triển khai thực hiện làm sao đấy đạt hiệu quả cao nhất.
Để người dân hiểu thêm về đề án 06, đặc biệt trong đó là việc tích hợp các tài khoản định danh.
Lực lượng công an xã Ca Mạ Pở cùng ban văn hóa xã cũng xuống tận nhà dân.
Vận động tuyên truyền để người dân hiểu được lợi ích cũng như những tiến bộ mà đề án mang lại.
từ công tác làm sạch dữ liệu và tích cực trong việc tạo điều kiện cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân
lực lượng công an xã ca mạp bờ cùng ban văn hóa xã cũng xuống tận nhà dân
Dữ liệu và tích cực trong việc tạo điều kiện cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Công an cơ sở tại các xã như Ca Mạ Pờ nói riêng và các xã trên địa bàn tỉnh Hà Giang nói chung.
Đã và đang đảm bảo tính chính xác, đúng con người, đúng thông tin, tạo thuận lợi cho người dân.
Khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, quyết tâm với mục tiêu mở ra nhiều tiện ích.
Để người dân được thụ hưởng từ các dịch vụ công trực tuyến ngay từ cơ sở.
Hôm nay ngày 31 tháng 5 tại tỉnh Bình Định, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện nghĩa vụ Công an Nhân dân năm 2022.
Cho 439 chiến sĩ mới của Công an tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Sau hơn 3 tháng huấn luyện, các chiến sĩ được trang bị bản lĩnh chính trị vững vàng.
Nắm được các nội dung cơ bản về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, biết cách sử dụng một số loại vũ khí.
Thực hành đảm bảo các nội dung điều lệnh quân sự võ thuật công an nhân dân.
Và chiến thuật tác chiến của lực lượng cảnh sát cơ động.
Kết quả, 100% chiến sĩ mới đạt yêu cầu hoàn thành chương trình huấn luyện.
Trong đó có 13% chiến sĩ đạt loại giỏi, 44% chiến sĩ đạt loại khá.
Kết thúc lễ bế giảng, đơn vị đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Bàn giao chiến sĩ đảm bảo an toàn đúng quy định và khẩn trương tổ chức họp rút kinh nghiệm toàn khóa huấn luyện.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Văn Thủy, sinh năm 1900.
Trú tại tổ 1 thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên, là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra tại thôn Bản Bút.
Xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang.
Theo quy định tại điều 227 Bộ luật Hình sự. Kết quả điều tra xác định vào ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Ông Đặng Văn Thủy là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tự ý ký giấy mời triệu tập các thành viên.
Thuộc các cơ quan như Sở Công Thương, Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Quang và Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm.
Tiến hành kiểm tra thực địa tại mỏ Đồng Tâm.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, sau khi nhận số tiền từ đối tượng Lê Khả Châu.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Lâm là bị can đã bị khởi tố điều tra do có liên quan trong vụ án.
Ông Thủy đã đồng ý hoãn thời gian kiểm tra thực địa mỏ theo yêu cầu của đối tượng Châu.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra để làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Một điểm cờ bạc tại một quán cà phê ở ấp Nhơn Phú 1, xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành.
Nga triệt xóa, thu giữ số tiền hơn 110 triệu đồng.
Khi lực lượng công an vào quán cà phê thì các đối tượng đã bỏ chạy, vứt lại 6 điện thoại đang trực tiếp cá độ gà.
Chín đối tượng bị tạm giữ cùng hơn 84 triệu đồng và 9 điện thoại di động.
Bước đầu những người này khai nhận đang xem cá độ gà ở nước ngoài trực tiếp qua mạng và cá cược với nhau.
Cùng thời điểm này, một mũi trinh sát khác cũng đã bắt quả tang 9 đối tượng khác đang lắc tài xỉu ăn thua.
Bằng tiền tại vườn cây sau quán cà phê nói trên.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm hơn 10 triệu đồng, nhiều vật dụng liên quan như hột xí ngầu, đĩa.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh quán cà phê, cơ quan công an còn tạm giữ 24 triệu đồng, 26 xe ô tô các loại.
Công an thành phố Hà Nội đang điều tra về vụ xô xát giữa một phụ nữ điều khiển ô tô qua một giao lộ trên phố Nhân Hòa, Hà Nội.
Va chạm với một người phụ nữ khác đang đi xe máy điện.
Sau va chạm, người phụ nữ đi xe máy điện đã gọi.
Hai người đàn ông đến hiện trường vụ va chạm, một trong hai người đàn ông tiến tới tát mạnh vào mặt người phụ nữ đi xe ô tô.
Sau đó đạp vào người nạn nhân.
Hình ảnh từ camera hành trình của ô tô cho thấy hai người đàn ông có dấu hiệu hành hung nữ tài xế ô tô.
Vụ việc chỉ dừng lại khi người dân đến tới can ngăn.
Sau vụ việc, nữ tài xế ô tô đã lên cơ quan công an phường Nhân Chính, Hà Nội để trình báo.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lớn trong những ngày gần đây tại nhiều địa phương ở miền Bắc.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng phương tiện tham gia giúp dân và khắc phục hậu quả.
Trong ngày 31 tháng 5, do tình hình mưa lũ liên tục đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến 3 người tử vong trên địa bàn xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ.
Mưa lũ cuốn trôi một công nhân của đơn vị thi công cầu Mo Linh 1, xã xóm thuộc xóm Hùng Vương, xã Linh Sơn, thành phố Thái Nguyên.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã huy động 70 cán bộ chiến sĩ, 3 xuồng máy.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và dân quân tự vệ triển khai tìm kiếm các nạn nhân.
Đến khoảng 4 giờ sáng nay, lực lượng đã tìm thấy thi thể ba nạn nhân trong vụ sạt lở đất.
Lực lượng công an đã phối hợp tổ chức di rời các hộ dân bị ngập lụt trên địa bàn các huyện Đại Từ, Phú Lương, Định Hóa và thành phố Sông Công.
Tổ chức các chốt chặn cảnh báo các tuyến đường, khu vực nguy hiểm do nước lũ dâng cao.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn tại khu vực nhà tập thể, chung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc điểm chung tại đây đều là những ngôi nhà có kết cấu hạ tầng xuống cấp.
Nhiều người dân thì tự ý cơi nới, không đảm bảo các thông số kỹ thuật, điều kiện phòng cháy chữa cháy, dẫn đến nguy cơ cháy nổ rất cao.
Chủ động trước những diễn biến cháy nổ phức tạp khi miền Bắc bước vào mùa hè nắng nóng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn các biện pháp về bảo đảm phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Nhất là tại các khu tập thể cũ, nơi có nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Vụ cháy nhà dân ở B9 Kim Liên, phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội vào rạng sáng ngày 21 tháng 4 làm 5 người chết, 2 người bị thương.
Đã khiến cả xã hội bàng hoàng trước sự nguy hiểm của giặc hỏa và bày tỏ sự lo ngại trước mối nguy cơ cháy nổ từ những khu tập thể cũ.
Còn đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại phòng 207, khu tập thể nhà B2, ngõ Trại Găng, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vụ cháy đã kịp thời được các hộ dân xung quanh và bảo vệ dân phố dập lửa, đưa người mắc kẹt ra bên ngoài an toàn.
Qua rà soát, trên địa bàn Hà Nội hiện có 2.983 cơ sở, 1.569 nhà tập thể cũ, chung cư xuống cấp, không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Có nhiều các tập thể chung cư cũ ở đây và cũng nhiều năm đã xuống cấp.
Trong quá trình mà ở thì người dân cũng chưa được nâng cấp cải tạo đối với chung cư này.
Do vậy nó cũng tiềm ẩn cái nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Do trong quá trình sử dụng thiết bị tiêu thụ điện, rồi đun nấu, rồi thắp hương thờ cúng.
Đây cũng là nguyên nhân tiềm ẩn có thể xảy ra các sự cố cháy nổ bất kỳ lúc nào.
Phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng là một phường có đến 26 nhà tập thể cũ xây dựng từ những năm 1900.
Diện tích chật hẹp, nguy cơ xảy ra sự cố rất lớn.
Chính vì thế, phường Đồng Nhân luôn chú trọng đến công tác tuyên truyền cho người dân về phòng cháy chữa cháy.
Các hộ dân tại đây đều được vận động mở lối thoát nạn tại vị trí chuồng cọp.
Trên bảng tin khu dân cư luôn có số điện thoại khẩn cấp để người dân có thể liên lạc khi xảy ra sự cố cháy nổ.
Hàng tháng thì cái tổ mà phòng cháy cháy chúng tôi thì cũng họp một lần và cùng nhau ngồi kiểm điểm đưa ra những cái phương án.
Và những tháng vừa qua là tổ mình đã có những chuyện gì, bà con trong tổ đã để xảy ra những hiện tượng gì mà mất cảnh giác thì chúng tôi thường xuyên nhắc nhở.
Hiện tại tất cả các cái nhà cao tầng ở đây có một số nhà hiện nay là đã lắp đặt các cái phòng báo cháy.
Thí dụ như báo cháy có khói hay bằng tiếng động hay cái gì đó âm thanh thì tất cả đều đã có lắp đặt cả.
Trong điều kiện không đảm bảo an toàn cháy nổ, nhất là tại các khu tập thể cũ lại nằm sâu trong các khu dân cư.
Thì sự chủ động của các cấp chính quyền và đặc biệt là lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Chính là yếu tố đem lại hiệu quả khi xử lý sự cố cháy nổ ngay từ ban đầu.
Công an quận cũng đã tham mưu cho an quận, trong đấy tập trung chính là gì ạ?
Là bình chữa cháy xách tay, là hệ thống chuông đèn, hệ thống báo cháy.
Cái này nó cực kỳ quan trọng. Vì sao ạ? Vì thường cháy xảy ra mà thiệt hại nghiêm trọng là những vụ cháy xảy ra ban đêm.
Mà khi mà có cháy ra ở bất kỳ một phòng nào, nếu có hệ thống chuông đèn chính là cái hệ thống để cảnh báo cho những hộ dân xung quanh.
Biết và phát hiện ra là có xảy ra cháy tại khu vực mình sinh sống.
Năm nay thì ngoài công tác tuyên truyền về công tác chữa cháy ra thì chúng tôi sẽ hướng dẫn người dân về một số kỹ năng về công tác cứu nạn cứu hộ.
Ví dụ như là kỹ năng về sử dụng dây thoát nạn.
Miền Bắc bắt đầu bước vào mùa nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng cao, nguy cơ cháy nổ càng lớn.
Theo đó, cùng với các giải pháp của lực lượng chức năng thì rất cần ý thức chủ động của người dân.
Và tinh thần tự phòng ngừa cháy nổ của đoàn thể ở các khu dân cư, tổ dân phố.